vì dân phục vụ và để đảm bảo cấp căn cức công dân theo tiến độ đề ra
các bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện tân phú tỉnh đồng nai
Đã tự nguyện nộp khắc phục 6,12 tỷ đồng. Theo cáo trạng năm 2018, Bệnh viện Mắt Tp Hcm tổ chức thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm.

các bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện tân phú tỉnh đồng nai
đã đến tận nhà làm căn cức công dân tại nhà
các bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện tân phú tỉnh đồng nai
đã đến tận nhà làm căn cức công dân tại nhà

đặc biệt của địa bàn tân phú là miền núi địa bàn rất xa nhau số người dân rất xa nhau các quốc xã cũng cách xa nhau xa

Chúng tôi đã thực hiện thì chúng tôi có cố gắng để làm hết nhiệm vụ và trách nhiệm của người công an dân. Thời gian qua, đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an huyện Tân Phú chia lực lượng làm 3 tổ. Một tổ phụ trách làm bộ phận một cửa của huyện, hai tổ làm lưu động tại các xã và cụm xã từ 6 giờ sáng đến 22 giờ. Các tổ lưu động cũng đồng thời dành thời gian đến làm tận nhà cho những trường hợp người già, người khuyết tật đi lại khó khăn. Đặc điểm của địa bàn Tân Phú đó là miền núi, cái địa bàn nó rất là xa nhau, số người dân ở rất là xa nhau và các cụm xã thì cũng cách xa nhau xa, nên cái việc đi lại của người dân thì cũng khó khăn, và hiện nay đang trong mùa mưa nên là cái người dân cũng đi lại khó khăn. Chúng tôi đã triển khai cái việc mà hỗ trợ cái việc đưa đón người dân đến để làm căn cước đối với trường hợp khó khăn trong việc đi lại hoặc là không có phương tiện, và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tính đến thời điểm hiện tại, Công an huyện Tân Phú đã cấp được khoảng 150.000 hồ sơ căn cước cho người dân.
Mục tiêu là tới cuối tháng 9, Tân Phú sẽ hoàn thành việc cấp căn cước công dân gắn chip khoảng hơn 21.000 trường hợp còn lại.